Nặng ngày càng giảm. Hà Nam điều chỉnh, thu hẹp phạm vi giãn cách xã hội tại thành phố Phủ Lý.
Thành phố Thủ Đức cần thử nghiệm bình thường mới để nhân rộng toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Ngay bây giờ là những thông tin mới nhất về số ca mắc mới chúng tôi vừa mới cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trưa ngày 24 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết, 6 giờ qua, thành phố ghi nhận 4 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại khu vực ổ dịch cũ, được tính là ca cộng đồng, 3 ca tại khu cách ly.
Ca phát hiện qua sàng lọc người ho, sốt trong cộng đồng là anh LTT, 48 tuổi.
Ở Trần Nhân Tông, phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng. Anh được lấy mẫu ngày 23 tháng 9, xét nghiệm dương tính.
Ba ca còn lại là F1 của các trường hợp ho sốt trước đó.
Họ gồm bà NTHP, 63 tuổi.
Ở ngõ 328 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung. Bà P đã được chuyển cách ly tập trung.
Theo kế hoạch giãn dân từ mùng 1 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Ổ dịch phường Thanh Xuân Trung nâng lên 593 người mắc.
Ca thứ hai và ba là chị PTC, 32 tuổi và bé trai TKM, 7 tuổi.
Ở 29 trên 22 Kim Quan, tổ 4 phường Việt Hưng, Long Biên.
Cả hai bệnh nhân là F1 của bệnh nhân TVN được xét nghiệm lần một âm tính.
Và chuyển cách ly tập trung từ ngày 20 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, họ lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Như vậy, ổ dịch phường Việt Hưng đến nay đã có 25 người liên quan.
Công dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.959 ca.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1.600 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.350 người.
Một thông tin cho hay, mới đây tại Đồng Nai có phản ánh về tổ trưởng khu phố.
Ấp, không công bằng trong phân bổ trợ cấp người dân.
Có hiện tượng người không có cảm tình thì ghét.
Đó là một phần nội dung của ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai.
Đưa ra trong buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Về những chính sách an sinh xã hội cho người dân bị ảnh hưởng do tình hình dịch.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Từ khi tổng đài 1022 mở rộng bắt đầu hoạt động đến nay.
Đã tiếp nhận hơn 29,8 ngàn lượt ý kiến từ những người dân liên quan đến lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong đó có hơn 27,4 nghìn ý kiến đã được xử lý, còn gần 2,3 ngàn ý kiến đang xử lý.
Báo cáo về chính sách an sinh xã hội trên địa bàn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền cho biết có hiện tượng nhiều hộ gia đình đã nhận được hỗ trợ của Mặt trận Tổ quốc.
Nhưng vẫn gọi điện phản ánh về chính sách an sinh xã hội, chủ yếu là những yêu cầu hỗ trợ lương thực thực phẩm.
Có trường hợp gọi đến không gặp khó khăn nhưng khi cho cán bộ xuống xác minh.
Thì không khó khăn nhà hai lầu.
Ngoài ra thì trong quá trình rà soát người được hưởng chính sách hỗ trợ người lao động.
Xảy ra hiện tượng bị trùng đối tượng, có người làm hồ sơ nhận trợ cấp đến 3 lần.
Có người sửa chứng minh nhân dân và số căn cước.
Có trường hợp dùng cả chứng minh nhân dân và căn cước để khai nhận tiền.
Có trường hợp người đã lãnh trợ cấp bên lao động tự do nhưng lại nộp hồ sơ trong công ty lãnh tiếp.
Hiện chúng tôi đang rà soát những người này để có biện pháp thu hồi và xử lý, bà Hiền nói.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Thị Hoàng.
Cũng thông tin đã tiếp nhận được một số ý kiến của người dân phản ánh về tổng đài 1022 nội dung.
Đã gọi ý kiến đến lần thứ ba nhưng chưa được xử lý.
Có người nộp hồ sơ hưởng chính sách do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhưng đến nay một tháng rồi vẫn chưa được giải quyết.
Vì vậy, bà đề nghị các địa phương cần khắc phục xử lý thông tin người dân gọi đến.
Về vấn đề này, Chủ tịch UBND tỉnh Cao Tiến Dũng yêu cầu các địa phương cần khắc phục.
Cho người ra soát theo dõi trả lời ngay cho công dân.
Cái nào đúng đối tượng thì phải xử lý ngay.
Cái nào không đúng đối tượng thì có phản hồi lại.
Đừng để người dân thắc mắc mình có đúng đối tượng hay không.
Chủ tịch tỉnh Đồng Nai đề nghị sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh khó khăn của người dân.
Cần thực hiện hỗ trợ ngay một cách chú đáo, công bằng, giúp người dân vượt qua khó khăn trong dịch bệnh.
Liên đoàn Lao động tỉnh tiếp tục hỗ trợ công dân gặp khó khăn.
Phía Mặt trận Tổ quốc cùng địa phương ra soát thường xuyên để hỗ trợ người dân.
Đặc biệt là tổ trưởng tổ khu phố ấp.
Nhiều người phản ánh tổ trưởng khu phố ấp không phân bổ hỗ trợ người dân cho đều, không công bằng.
Có lựa chọn bà con thân thiết chuyển trước, còn người khó khăn chuyển sau.
Những người không có cảm tình, ghét.
Cứu trợ người dân là không ghét, không thân thiết vì ai cũng cần phải ăn nên phải công bằng.
Đề nghị phải làm hết sức công minh, thường xuyên dặn dò dưới cơ sở làm cho tốt, ông Cao Tiến Dũng nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu tích cực sau.
Diện rộng đầu tiên. Tỷ lệ phát hiện ca dương tính ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh 0,3%, vùng vàng 0,3%, vùng cam 0,5%, vùng đỏ 0,7.
Thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm tại buổi họp báo định kỳ 9.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 9, thành phố ghi nhận 354.193 trường hợp mắc bệnh được Bộ Y tế công bố.
Đang điều trị cho 40.973 người.
Theo ông Phạm Đức Hải, trong ngày 22 tháng 9, có 3.773 bệnh nhân nhập viện, 3.258 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 180.211 bệnh nhân, 175 trường hợp tử vong, 13.982 ca cộng dồn.
Cũng theo ông Hải, nếu ngày 19 tháng 9 thành phố có 2.342 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Thì ngày 22 tháng 9 chỉ còn 2.056 bệnh nhân, đó là một tín hiệu lạc quan.
Đáng chú ý, từ 18 h ngày 21 tháng 9 đến 18 h ngày 22 tháng 9, thành phố đã lấy 821.999 mẫu xét nghiệm.
Trong đó 4.861 mẫu đơn và 4.982 mẫu gộp.
Số mẫu làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên là 794.397 mẫu.
Từ đầu dịch đến nay, đây là số mẫu xét nghiệm kỷ lục mà tp hcm lấy được trong một ngày.
Thông tin từ công tác xét nghiệm diện rộng.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
HCDC cho biết thành phố đang có những dấu hiệu tích cực sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ dương tính ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh là 0,3%, vùng vàng là 0,3%, vùng cam là 0,5%, vùng đỏ là 0,7.
Về truy vết quản lý F1, bác sĩ Tâm cho biết thành phố vẫn duy trì song ít hơn trước.
F1 hầu như ở cùng nhà với F nên được quản lý song song với F.
Ngoài ra ở vùng xanh số ca nhiễm giảm, việc đi lại thoáng hơn nên khâu truy vết F1 sẽ được tăng cường và cách ly như trước đây.
Hiện F1 được cách ly tập trung là 1.600 người và cách ly tại nhà là 19.500 người.
Thông tin thêm về công tác xét nghiệm cho lực lượng mai táng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, nhân viên dịch vụ mai táng được xét nghiệm như người bình thường khác.
Nạn nhân tử vong do COVID-19 đã được lực lượng quân đội phụ trách.
Dịch vụ mai táng chủ yếu.
Phụ trách trường hợp tử vong không do covid mười chín.
Các công ty dịch vụ mai táng gắn kết với bệnh viện và có hợp đồng để xử lý thi hài sau khi qua đời.
Do đó, các bệnh viện sẽ hỗ trợ các đối tượng này.
Về chăm sóc F tại nhà, theo bà Mai, đây là mô hình của tp hcm được Bộ Y tế đánh giá rất cao, hướng đến mục tiêu giảm thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Thành phố đã ban hành nhiều chính sách chăm lo cho f tại nhà.
Đặc biệt, chỉ có tp hcm trong thời gian sớm nhất và nhanh nhất.
Đồng loạt thành lập.
Trạm y tế lưu động theo dõi f tại nhà với sự hỗ trợ của lực lượng quân y.
Giải thích về thông tin thành phố Thủ Đức ngưng tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết thành phố Thủ Đức chỉ tạm dừng tiêm vaccine tại các điểm tiêm cố định của 34 phường để tập trung xét nghiệm từ ngày 22 đến 30 tháng 9.
Chủ tịch ubnd 34 phường sẽ tiếp tục giả soát trường hợp người dân trên địa bàn chưa tiêm mũi một.
Và đến thời điểm tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín Verocell.
Để mời đến tiêm tại các trạm y tế phường.
Có thể người dân hiểu nhầm, chúng ta không ngưng tiêm vaccine tại thành phố Thủ Đức, bà Mai nhấn mạnh.
Thông tin về tiến độ tiếp nhận giải quyết giấy phép lưu thông cho người lao động, công chức, viên chức, cán bộ.
Người lao động, công nhân viên chức, cán bộ đi làm sau ngày 30 tháng 9.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận danh sách từ 17 sở ngành với tổng số trên 7.500 người.
Công an thành phố đang cập nhật vào phần mềm quản lý VNeID để kiểm soát lưu thông trên đường.
Để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường và việc lạm dụng giấy thông hành không đúng mục đích.
Công an thành phố đề xuất phương án giải quyết cho người lao động, công nhân viên chức, cán bộ.
Được phép lưu thông đến trụ sở làm việc theo thời gian từ 6 h 30 đến 8 h và 16 h 30 đến 18 h hàng ngày.
Lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Với các trường hợp ra đường thực hiện nhiệm vụ.
Ngoài khung giờ và tuyến đường, Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến cho biết vẫn sử dụng giấy đi đường đã cấp trường hợp đổi ca.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 thì đổi giấy.
Trường hợp đặc biệt thì công an thành phố cấp bổ sung giấy đi đường và xem xét giải quyết từng đơn vị.
Liên quan đến việc tập huấn xét nghiệm cho lực lượng shipper.
Ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết.
Đã tạo tài khoản cho 33 trên 34 doanh nghiệp quản lý shipper.
Tạo kênh liên lạc giữa các cơ sở và tổ kỹ thuật, đảm bảo vận hành trơn tru việc khai báo kết quả xét nghiệm.
Đến nay, 19 trên 33 doanh nghiệp, hơn 60% đã thực hiện đầy đủ khai báo điện tử, cập nhật kết quả.
Ubnd tỉnh Hà Nam đã ra quyết định số 1691 QĐ-UBND.
Điều chỉnh phạm vi áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo đó, thay vì thực hiện áp dụng giãn cách xã hội.
Thành phố Phủ Lý như chỉ đạo trước đó đã quyết định số 1690 QĐ-UBND trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Sẽ chỉ còn thực hiện áp dụng giãn cách xã hội một phần các phường xã Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền.
Liêm Chính, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân, Liêm Trung.
Thời gian áp dụng 14 ngày kể từ giờ ngày 24 tháng 9.
Những nơi áp dụng giãn cách sau khi điều chỉnh như vừa nêu vẫn thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc.
Gia đình cách ly.
Với gia đình, thôn tổ dân phố cách ly với thôn tổ dân phố, xã phường cách ly với xã phường, phân xưởng.
Nhà máy sản xuất phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Mọi người dân ở tại nhà chỉ ra đường trong trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực thực phẩm.
Thuốc men cấp cứu, làm việc tại nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu và các trường hợp khẩn cấp khác.
Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Ubnd tỉnh Hà Nam giao Chủ tịch Ubnd thành phố Phủ Lý căn cứ chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các văn bản chỉ đạo của cấp trên để tổ chức thực hiện và kiểm tra, giám sát việc thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch trên địa bàn thành phố, đảm bảo nghiêm túc, hiệu quả theo quy định, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Vừa qua, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã cùng đoàn công tác tới dự hội nghị sơ kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ ngày 16 tháng 9 đến 22 tháng 9 tại thành phố Thủ Đức.
Bí thư Nguyễn Văn Nên đề nghị thành phố Thủ Đức nỗ lực có các sáng kiến, sáng tạo và thử nghiệm mô hình quản lý phù hợp.
Trong thời kỳ bình thường mới để nhân rộng ra toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư Nguyễn Văn Nên đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của thành phố Thủ Đức, góp phần để thành phố Hồ Chí Minh có thêm một địa phương cơ bản kiểm soát được dịch.
Theo tiêu chí của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó thì ông đề cập đến một số hạn chế của thành phố Thủ Đức như công tác an sinh xã hội.
Lãnh đạo tp hcm chia sẻ với khó khăn khách quan của địa phương và yêu cầu thành phố Thủ Đức thực hiện công tác an sinh xã hội công khai.
Minh bạch và không để xảy ra sót lọt, không hỗ trợ trùng lắp.
Chúng ta không thể tiếp tục kéo dài giãn cách nghiêm ngặt mà cần phải từng bước mở dần, thích ứng an toàn để kinh tế phục hồi và các hoạt động xã hội dần trở lại bình thường.
Bí thư Tp hcm nhấn mạnh và bày tỏ sự đồng tình với kế hoạch mở cửa trở lại của thành phố Thủ Đức.
Ông nên yêu cầu thành phố Thủ Đức xây dựng chiến lược y tế bài bản trong bình thường mới.
Chiến lược an sinh xã hội phải tính đến việc làm, chỗ ở cho công nhân, người lao động.
Khi người lao động có việc làm thì gánh nặng an sinh sẽ giảm.
Tuy nhiên, thành phố cũng phải tính đến chỗ ở an toàn với dịch bệnh cho người dân.
Thành phố Thủ Đức ra soát các khu vực nhà ở chật hẹp, không đảm bảo môi trường sức khỏe và có kế hoạch kêu gọi đầu tư.
Nhân lúc này chúng ta cần bố trí sắp xếp và quy hoạch lại để thành phố Thủ Đức tương xứng với tầm vóc, định hướng phát triển, ông Nguyễn Văn Nên yêu cầu.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm dẫn chứng thêm một số hạn chế của thành phố Thủ Đức như việc kiểm soát đi lại hiện nay.
Dù số người được ra đường rất ít nhưng việc dừng xe quét mã QR vẫn tạo ra ùn ứ tại các chốt.
Khi tp hcm bước vào trạng thái bình thường mới, số người ra đường cao gấp nhiều lần hiện nay mà kiểm tra thẻ xanh COVID-19 như vậy là không ổn.
Bí thư nhận định các hạn chế này cũng là vấn đề chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Thủ Đức cần phải nỗ lực có các sáng kiến, sáng tạo, thử nghiệm mô hình quản lý phù hợp trong thời kỳ bình thường mới để nhân rộng.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp hcm cũng yêu cầu.
Các ngành các cấp hình dung được tình huống phát sinh khi mở cửa trở lại để công tác quản lý, kiểm soát không tạo ra ùn ứ, đảm bảo các quyền đi lại, hoạt động giao thương, sinh hoạt của người dân.
Báo cáo tại cuộc họp, ông Nguyễn Văn Hiếu, Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức cho biết, từ 28 tháng 8 đến 21 tháng 9, số ca mắc COVID-19 tại thành phố liên tục giảm.
Từ 15 tháng 9 đến 21 tháng 9, thành phố Thủ Đức không ghi nhận chuỗi lây nhiễm mới, tỷ lệ tiêm mũi 1 cho người trên 18 tuổi đạt 99,6%, mũi 2 đạt 36.
Chúng tôi phấn đấu đến ngày 30 tháng 9, 100% người dân được tiêm ngừa, 100% người dân là F0 đã khỏi bệnh sẽ được cấp thẻ xanh COVID-19 để tạo thuận lợi tham gia các hoạt động xã hội, ông Hiếu cho biết.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm Lê Thị Hồng Nga đánh giá số ca mắc mới ở thành phố Thủ Đức liên tục giảm trong 3 tuần gần đây.
Tỷ lệ dương tính trên tổng số người xét nghiệm cũng giảm, đối chiếu với các tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Thành phố Thủ Đức đã kiểm soát được dịch bệnh.
Thành phố Thủ Đức đang xây dựng các kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế theo các giai đoạn cụ thể, với từng loại hình hoạt động và địa bàn cụ thể.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức Nguyễn Văn Hiếu cũng bày tỏ lo lắng về việc kiểm soát dịch sau khi mở cửa trở lại.
Đặc biệt tại nơi có nhiều khu nhà trọ chật hẹp, dễ tạo lây nhiễm dịch bệnh.
Ông cho rằng điều kiện quan trọng hàng đầu vẫn là tiêm ngừa đủ liều, giúp người dân tham gia trở lại các hoạt động xã hội an toàn.
Mới đây, những thông tin về sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung đang chuyển biến xấu.
Khi điều trị COVID-19 tại bệnh viện Chợ Rẫy xuất hiện trên mạng xã hội, tiếp tục thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng và người hâm mộ.
Và Tommy, em trai của ca sĩ Phi Nhung, đã có những lời chia sẻ khiến cộng đồng mạng không kìm được nước mắt.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hiện tại, những người đại diện của Phi Nhung tại Việt Nam như diễn viên Việt Hương, siêu mẫu Xuân Lan, quản lý Diễm Phạm.
Chưa đưa ra thông tin chính thức và cập nhật tình trạng sức khỏe của giọng ca Bông Điên Điển.
Tuy nhiên, một động thái được nhiều người chú ý là rất nhiều đồng nghiệp, người thân của Phi Nhung đăng tải dòng chia sẻ.
Mong mọi người cầu nguyện để nữ ca sĩ vượt qua ranh giới sinh tử trong giai đoạn Covid-19.
Ca sĩ Gigi Phương Trinh, người chị và đồng nghiệp thân thiết của Phi Nhung đang sống tại Mỹ cũng vừa chia sẻ đầy lo âu. Phi Nhung ơi!
Không được bỏ cuộc nhé, Wendy và các con của em rất cần em, em hiểu không? Trên fanpage chính thức của ca sĩ Phi Nhung, quản trị trang cũng cập nhật dòng trạng thái.
Xin hãy cầu nguyện cho Phật tử Phạm Phi Nhung, pháp danh Tịnh Bình, tai qua nạn khỏi, tật bệnh tiêu trừ, oan gia giải kết.
Đáng chú ý nhất gần đây trên trang cá nhân của Tommy, em trai của ca sĩ Phi Nhung đã có những lời chia sẻ khiến nhiều người xúc động và rưng rưng nước mắt.
Kể từ ngày biết chị gái mắc covid mười chín.
Tommy ở nước ngoài luôn hướng về Phi Nhung, mong nữ ca sĩ áo mới Cà Mau sớm khỏe mạnh trở lại.
Cảm xúc Tommy dường như đang dâng trào, anh viết.
Không thể nào chịu được nữa chị, em đi làm chạy xe nước mắt em cứ chảy, chị luôn thường nói em mạnh mẽ lên, sau này chị còn cần đến em để cho chị chỗ dựa tinh thần. Em mạnh mẽ lắm rồi chị, chị hãy mau tỉnh dậy nha chị, em nhớ chị lắm. Theo em trai của Phi Nhung, hai chị em gặp nhau lần gần nhất đã 5 năm trước tại Đức.
Trong tâm trí của Tommy luôn tôn kính Phi Nhung, chị bảo gì em đều làm theo, chỉ cần chị không thích em điều gì, em đều thay đổi.
Theo ý của chị dạy bảo em trai ca sĩ Phi Nhung trút bầu tâm sự. Tommy cho biết thêm anh là người ít khi để Phi Nhung phải lo lắng nhất trong gia đình, cũng là người chị gái đặt nhiều hy vọng nhất.
Tất cả cuộc sống hiện tại Tommy bây giờ đã không làm cho Phi Nhung thất vọng.
Đối với em trai, Phi Nhung còn hứa hẹn nhiều thứ, vì thế em còn phải gặp chị để nhõng nhẽo.
Khi mỗi bữa ăn em cần chị gắp từng món ăn.
Em ăn. Mỗi khi chị em mình gặp, tối đi ngủ chị luôn hỏi em có lạnh không em, hay nóng để chị giảm nhiệt độ trong phòng.
Tuy em lớn rồi, có gia đình rồi, có cuộc sống riêng rồi, nhưng với chị em luôn luôn là một đứa trẻ.
Chị luôn thường nói với em như vậy.
Khép lại những cảm xúc yêu thương và đầy sự lo âu.
Anh Tommy từ phương xa gửi về chị gái đang điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Chị ơi, em với Wendy Phạm, con gái Phi Nhung, chờ chị dậy, còn về với cháu em nữa.
Cháu em trông chờ chị mỗi ngày.
Con em cũng chưa gặp mặt cô hai của nó nữa.
Mau mau tỉnh dậy đi chị, em nhớ chị lắm.
Dòng tâm sự mới nhất kể trên của Tommy với chị gái Phi Nhung đã chạm đến trái tim tất cả mọi người.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên tiếng lòng của Tommy đã nói với Phi Nhung.
Ngay thời điểm ca sĩ chiều qua phà Hậu Giang phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vào cuối tháng 8 năm 2021 để điều trị COVID-19.
Em trai Phi Nhung cũng đã có những tâm sự làm cho mọi người cảm động.
Ở lần chia sẻ cảm xúc vào cuối tháng 8, Tommy cho biết.
Khi nghĩ về Phi Nhung thì em trai luôn thấy một tâm hồn thật ấm áp.
Chị là người đã quay về những lúc em vấp ngã, thất bại trong cuộc sống.
Chị là người luôn yêu thương và dạy bảo mỗi khi em làm sai điều gì.
Chị là người cho em cuộc sống thật nhất mà không phải tạo cho mình một vỏ bọc nào cả.
Tommy cho biết thêm, Phi Nhung là người đã cực khổ nuôi dạy em khôn lớn mà không đòi hỏi bất kỳ điều gì.
Là người đã cho em điểm tựa quan trọng nhất trong cuộc đời.
Dìu dắt và chỉ bảo cho em để em bước vào cuộc đời.
và phi nhung cũng nói
Cũng là người rơi nước mắt nhiều nhất vì em, người hy sinh lớn nhất vì các em.
Nếu như má là người phụ nữ quan trọng nhất trong cuộc đời của em.
Thì chị sẽ là người phụ nữ quan trọng thứ nhì.
Chị có biết không có gì quan trọng hơn chị không?
Kể cả gia đình riêng của em, trong cuộc đời của em không ai thay thế được chị hết.
Em xin cảm ơn tất cả mọi người đã cùng cầu nguyện cho chị.
Em biết ơn và luôn trân trọng những tình cảm của tất cả mọi người.
Em luôn cầu nguyện Phật trời cho chị ấy.
Em giảm tuổi thọ để cho chị em được tai qua nạn khỏi.
Vì em chỉ có một người chị này thôi.
Em trai ca sĩ Phi Nhung chia sẻ.
Trong suốt quá trình chống dịch.
Như ở những tỉnh thành khác.
Lãnh đạo Hà Nội đã có những quyết định không hề dễ dàng.
Phương châm của tôi khi phong tỏa là làm sát sàn sạt.
Khoanh vùng thật hẹp, truy vết thật nhanh, xét nghiệm thật rộng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nói.
Sáng ngày 24 tháng 8, ông Đinh Tiến Dũng nhận được báo cáo về một số ca dương tính.
Được ngành y tế phát hiện tại hai phường Văn Chương, Văn Miếu thuộc quận Đống Đa.
Ngay lập tức ông đã xuống địa bàn.
Đến nơi, toàn bộ khu vực và tuyến phố đã được phong tỏa chặt với các chốt kiểm soát.
Dây và rào dựng khắp các tuyến phố, công an, bộ đội, dân phòng và các lực lượng khác có mặt khắp nơi.
Không khí rất nặng nề.
Ông Dũng cùng vài cán bộ lẳng lặng đi bộ vào các ngõ xóm để kiểm tra trực tiếp.
Khi quay trở ra, ông được báo cáo hàng trăm chiến sĩ công an, quân đội đã được huy động để trực phong tỏa.
Bên cạnh lực lượng tại chỗ.
Quanh thời điểm đó, mỗi ngày Hà Nội phát hiện hàng chục ca nhiễm trong cộng đồng.
Các chùm lây nhiễm đang gia tăng và đe dọa lây lan, dù thủ đô đã thực hiện chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7.
Cộng với tình hình dịch bệnh bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh, tâm thức xã hội ở thủ đô căng như dây đàn.
Nghe báo cáo như vậy, ông Dũng nói, các anh chỉ để dân phòng và người dân tự quản lý.
Còn lực lượng chính quy thì rút về, để lại vài người giám sát nhắc nhở thôi.
Nếu tập trung hàng trăm nhân sự thì làm sao đủ người thì giả dụ có 5 điểm như thế này bùng phát.
Nghe chỉ đạo vậy, các lực lượng chính quy rút về, trong khi đó chính quyền quận chỉ phong tỏa toàn bộ.
Hai phường Văn Miếu và Văn Chương, với khoảng 20.000 người, rất nhỏ so với tổng số dân 367.000 người trong toàn quận.
Ông Dũng nói.
Phương châm của tôi khi phong tỏa là làm sát sàn sạt, một là khoanh vùng phải thật hẹp.
Hai là truy vết thật nhanh, ba là xét nghiệm diện rộng.
Cách làm đó không biết có đúng không, nhưng nhìn chung là hiệu quả.
Chỉ đạo của bí thư tại hai phường Văn Chương và Văn Miếu trên thực chất là nhất quán trong công tác phòng chống dịch ở Hà Nội.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát hồi cuối tháng 4.
Chủng Delta với hệ số lây nhiễm quá cao đã làm xuất hiện nhiều chùm ca bệnh phức tạp.
Có chùm không rõ nguồn lây, có chùm trong khu dân cư đông đúc, chùm các ca bệnh liên quan tới chợ đầu mối.
Chợ dân sinh, trong cơ quan công sở liên quan tới chuỗi cung ứng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà, một trong những người đã vất vả nhất trong hệ thống ở thủ đô nói.
Từ quan điểm của Bí thư và Thường trực Thành ủy, chúng tôi nhất quán với các chùm ca bệnh đều được xử lý nhanh gọn.
Thu hẹp phạm vi phong tỏa, kiểm soát chặt chẽ khu vực ổ dịch, không để lan rộng.
Tất cả nỗ lực đó nhằm tránh gây áp lực, khó khăn lên đời sống sinh kế của người dân.
Bà Hà giải thích ngành y tế Hà Nội phân vùng nguy cơ tới cấp xã phường và thậm chí thu hẹp thành các điểm đỏ để phong tỏa.
Ví dụ khu vực Khương Trung là điểm phong tỏa, tại đó người dân phải cách ly nghiêm trong nhà, không được mở cơ sở mua bán dịch vụ.
Các điểm phong tỏa được giám sát dịch tễ chặt chẽ, 2-3 ngày phải lấy mẫu xét nghiệm và 5 đến 7 ngày lấy mẫu sàng lọc cộng đồng.
Những điểm đỏ nguy cơ rất cao thì được ưu tiên công sức vào đó để xử lý rứt điểm, bà giải thích.
Dần dần các điểm đỏ nguy cơ cao được thu hẹp bằng xét nghiệm rộng, còn địa bàn quận Thanh Xuân vẫn mở bình thường.
Cách chống dịch này là nhất quán với tất cả các quận huyện trên toàn thành phố, ngành y tế vẫn thực hiện điều tra truy vết triệt để.
Trong một bản báo cáo gửi Thủ tướng gần đây, Hà Nội cho biết thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về việc đưa thủ đô về nhóm địa phương kiểm soát tốt dịch bệnh.
Theo tiêu chí của Bộ Y tế, thành phố đã triển khai thần tốc kế hoạch tiêm chủng và xét nghiệm.
Sau một tuần thực hiện, đến nay, thành phố chỉ còn 31 vùng nguy cơ cao và rất cao, 591 vùng xanh và các vùng khác.
Trên 30 quận huyện thị xã là vùng xanh và vùng nguy cơ, chỉ còn 3 quận nguy cơ rất cao và nguy cơ.
Cho đến gần đây, Hà Nội chỉ còn 9 chùm ca bệnh ở Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Văn Miếu, Văn Chương, Đống Đa.
Minh Khai, Hai Bà Trưng, Thanh Liệt, Thanh Trì, trung cư A1.
A5 Hoàng Văn Thụ Hoàng Mai, Tả Thanh Oai Thanh Trì, Thụy Hương Chương Mỹ, Liên Phương Thường Tín.
Tuy nhiên, các chùm ca bệnh này cũng đã được kiểm soát tốt và đang thu hẹp dần.
Thành phố đang xếp ở nhóm nguy cơ theo phân loại của Bộ Y tế, nhưng tình hình dịch bệnh được kiểm soát, bà Hà nhìn nhận.
Thủ tướng Phạm Minh Chính trong cuộc làm việc với lãnh đạo Hà Nội ngày 19 tháng 7 đã yêu cầu thành phố.
Ưu tiên cấp bách cho phòng chống dịch bệnh một cách quyết liệt hơn, mạnh mẽ hơn, hiệu quả hơn.
Tôi đề nghị ưu tiên số 1 là quyết tâm bảo vệ thủ đô không bị diễn biến xấu.
Những chỗ nào an toàn trong phòng chống dịch thì tổ chức sản xuất kinh doanh cho tốt, nhưng ưu tiên số 1 vẫn là phòng chống dịch.
Chúng ta quyết tâm bảo vệ bằng sự an toàn, an ninh cho nhân dân và đặt mục tiêu bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho người dân là trên hết.
Trước hết, Thủ tướng nhấn mạnh.
Trong một cuộc gặp khác, ông tỏ ra sốt ruột.
Có một khu phố có f thôi mà phong tỏa luôn cả xã, cả phường.
Có một xã thôi mà phong tỏa luôn cả huyện.
Tôi hỏi, phong tỏa để làm gì thì không thấy đặt ra, không có mục tiêu, không có lộ trình, không có biện pháp.
Phong tỏa 14 ngày rồi có F lang thang trong cộng đồng, lại phong tỏa rồi lại phong tỏa nữa.
Rất may thủ đô đã không làm theo cách này.
Nếu Hà Nội hốt hoảng phong tỏa rộng, lửa nhỏ khoanh to, khi chưa có vaccine thì an toàn cho nhà quản lý.
Nhưng sản xuất và kinh doanh của doanh nghiệp sẽ gặp muôn vàn khó khăn, sinh kế của dân bị đe dọa.
Hà Nội cũng không ép buộc doanh nghiệp áp dụng ba tại chỗ một cách cực đoan, cơ học.
Nhờ đó mà khoảng 5.500 doanh nghiệp và cơ sở sản xuất ở 88 khu công nghiệp, cụm công nghiệp không bị đứt gãy sản xuất.
Khi phát hiện ca bệnh, các doanh nghiệp tự chịu sàng lọc và hoạt động tiếp.
Kết quả là trong 8 tháng đầu năm, chỉ số sản xuất công nghiệp của thủ đô tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước.
Một mức tăng khá ấn tượng so với nhiều tỉnh khác.
Tuy nhiên, cái giá phải trả của gần 2 tháng phong tỏa là rất lớn.
Đối với sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp cũng như sinh kế và việc làm của người dân.
Nhiều người đã kiệt quệ sau 2 tháng trời đằng đẵng.
Dù sao, thời điểm khó khăn rủi ro nhất của Hà Nội quanh trung tuần tháng 7 đầu tháng 8 đã qua.
Lúc đó mỗi ngày Hà Nội đón hàng chục chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh, địa phương đã bùng dịch.
Và đón tới 64.000 chuyến xe chỉ riêng qua trạm Pháp Vân, phường Văn Chương, Văn Miếu.
Chỉ nằm trong hàng chục điểm mà Bí thư Hà Nội có mặt, thúc giục động viên cán bộ và nhân dân thủ đô.
Thời điểm khó khăn đó qua đi, nhưng ảnh hưởng của nó cũng như kinh nghiệm điều hành từ đó rất lớn.
Đối với lãnh đạo và người dân Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nói.
Tôi tự đánh giá điều may mắn là hệ thống chính trị, bộ máy chính quyền và nhân dân thủ đô có ý thức.
Và hệ thống chống dịch rất tốt.
Các đốm lửa nhỏ nhờ đó đã bị cô lập, dập tắt chứ không bị loang ra thành đám cháy.
Ông Dũng nhìn nhận, tuy nhiên Hà Nội là thủ đô nên giao thương với cả nước trên mọi phương diện.
Như hàng không, đường bộ, đường thủy.
Đó là điều rất khó khăn cho chống dịch, nhưng thủ đô quyết tâm không để bùng dịch.
Theo thông tin mới nhất, thì hiện tại 22 chốt kiểm soát ở cửa ngõ thành phố.
vẫn đang thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ có những trường hợp đáp ứng đủ các điều kiện mới được phép đi lại.
Thống kê của phòng cảnh sát giao thông cho thấy lưu lượng người và phương tiện ra vào thành phố gia tăng mạnh.
Nhất là khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 trong nội đô.
Nhiều trường hợp người dân ra vào thành phố tại các chốt kiểm soát này.
Do không đáp ứng đủ các yêu cầu theo công văn 2434 của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Nên lực lượng kiểm soát buộc phải yêu cầu lái xe quay đầu trở về nơi xuất phát.
Để tránh mất thời gian, công sức đi lại và buộc phải quay đầu khi không đủ điều kiện ra vào thành phố.
Phòng Cảnh sát Giao thông khẳng định công tác kiểm soát người dân.
Phương tiện ra vào thành phố tại 22 chốt kiểm soát này vẫn được áp dụng theo đúng tinh thần của chỉ thị.

Tất cả những người ra vào đều được kiểm tra chặt chẽ những giấy tờ có liên quan.
Chỉ có những ai đáp ứng đầy đủ những yêu cầu theo nội dung công văn số 2434 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngày 29 tháng 7 mới được phép đi lại qua chốt kiểm soát.
Cũng theo phòng cảnh sát giao thông, hiện nay nhiều người dân đang hiểu không rõ.
Hoặc nhầm lẫn về việc đi lại trong thành phố với các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố như nhau.
Đối với việc đi lại trong thành phố, hiện Ubnd tp Hà Nội đã kết thúc giãn cách lần thứ tư.
Áp dụng theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, trừ những điểm khu vực đang có ca nhiễm covid mười chín.
Áp dụng ở mức cao hơn công tác phòng chống dịch và đi lại.
Trước tình trạng nhiều bệnh nhân xuất viện về địa phương thì thành F.
Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng yêu cầu cần phải ngăn chặn nguồn lây này.
Đừng để bệnh viện trở thành nơi cung cấp F.
Sở Y tế Đồng Nai cho biết trên địa bàn huyện Xuân Lộc vừa ghi nhận thêm 2 ca dương tính COVID-19.
Nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn huyện lên 285 ca.
Trong đó có ca f xã Xuân Trường vừa đi điều trị tại một bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm trở về địa phương.
Ngày 22 tháng 9, Đồng Nai cũng ghi nhận 3 ca F ở xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Sau khi đi chăm sóc người thân tại khoa sản Bệnh viện Đồng Nai trở về địa phương.
Trong những ngày gần đây, vấn đề bệnh nhân đi khám bệnh hoặc điều trị xuất viện trở về địa phương.
Thì trở thành F luôn được đưa ra thảo luận tại nhiều cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Đến sáng 23 tháng 9, vấn đề này trở nên nóng hơn và trở thành chủ đề thảo luận chính trong cuộc họp.
Khi mà tình hình ngày càng có vẻ nghiêm trọng.
Tại cuộc họp, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết có rất nhiều trường hợp.
Trở về từ bệnh viện vài ngày thì dương tính với covid mười chín.
Để ngăn chặn nguồn lây này, Sở Y tế đã có văn bản gửi các địa phương hướng dẫn.
Theo đó, ai trở về từ bệnh viện đều coi là từ vùng đỏ về phải cách ly.
Theo dõi tại nhà 14 ngày, ông Vũ nêu.
Tại đầu cầu huyện Định Quán, ông Trần Bá Đạt, bí thư huyện ủy cho hay.
Trong tổng số 234 ca f ghi nhận trên địa bàn, có 30 ca từ các bệnh viện về.
Gồm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai 25 ca, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai 2 ca.
Một ca ở bệnh viện Chợ Giấy tp hcm, 2 ca còn lại ở các bệnh viện khác.
Gia đình lại nhiều thành viên nên huyện chủ trương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã.
Ông Đạt cho hay.
Tại thành phố Biên Hòa cũng đang nhức nhối tình trạng này vì trong thời gian gần đây.
Có hơn 10 phường xuất hiện các ca f từ bệnh viện về.
Nhiều người về từ bệnh viện thì vài ngày sau trở thành F.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Võ Văn Chánh, Bí thư Thành ủy thành phố Biên Hòa cho biết.
Một số nguồn lây từ bệnh viện về đã tạo thành các chùm lây cả gia đình.
Như tại phường Tam Phước có đến 5 chùm ca nhiễm từ bệnh viện về.
Mỗi nhà có từ 4 đến 5 người.
Theo ông Chánh, cần ngăn chặn nguồn lây này, phải chặn từ gốc, phòng dịch.
Ngay trong bệnh viện, nếu không chặn được thì rất khó khăn cho các địa phương.
Trong việc kiểm soát dịch.
Ông Hồ Thanh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng.
Nhiều địa phương đưa người từ bệnh viện về đi cách ly cũng là một phương pháp.
Nhưng đó chưa phải là phương pháp hay.
Và ông Sơn đồng tình với quan điểm của ông Võ Văn Chánh.
Đó là phải phòng chống ngay trong bệnh viện.
Ông Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai thì cho rằng.
Phải xem bệnh viện là vùng nguy cơ cực lớn.
Cần xem lại quy trình kiểm soát ở các bệnh viện.
Xem đã chặt chẽ trong quản lý người ra vào chưa.
Kết luận tại cuộc họp, ông Cao Tiến Dũng.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đồng Nai đề nghị các bệnh viện.
Phải thông báo cho trạm y tế xã phường thông tin bệnh nhân về.
Để địa phương biết và kiểm soát, theo dõi.
Cụ thể, nếu người đó sợ lây cho người thân trong gia đình.
Muốn được cách ly tập trung thì đưa đến khu cách ly tập trung của xã phường.
Còn nếu muốn được cách ly tại nhà thì hướng cách ly.
Quy trình cách ly tại nhà để người dân áp dụng sao cho đảm bảo an toàn.
Cũng theo Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Điều quan trọng hơn là phải khắc phục tình trạng thiếu an toàn ở các bệnh viện.
Ông Dũng yêu cầu Sở Y tế Đồng Nai phải có giải pháp.
Chứ không bệnh viện lại thành nơi cung cấp F cho xã hội.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.